Đột nhập vào tiệm bạc để trộm cắp nhiều nữ trang trị giá hơn 100 triệu đồng.
Một đối tượng vừa bị lực lượng thuộc phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thừa Thiên Huế bắt giữ.
Đối tượng bị bắt giữ là Huỳnh Văn Quỳnh.
Vào đêm ngày 21 tháng 9, đối tượng Quỳnh đột nhập vào tiệm bạc Duy Hiếu ở phường Phước Vĩnh.
Thành phố Huế và dùng dụng cụ mang theo cậy phá tủ, lấy trộm nhiều nhẫn, dây chuyền, lắc bạc.
Có tổng trọng lượng khoảng 70 lượng.
Sau khi gây án, đối tượng đã lên xe bỏ trốn khỏi hiện trường.
Vào sáng ngày 22 và 23 tháng 9, đối tượng Huỳnh Văn Quỳnh đem số trang sức trộm được.
Đưa đến các cửa hàng vàng bạc trên địa bàn thành phố Huế để tiêu thụ.
Sau khi đã tiêu thụ hết số tài sản trên, Quỳnh đến lẩn trốn tại nhà người quen.
Sau đó thì bị phòng cảnh sát hình.